Cùng với Thủy điện Hòa Bình, đúng 8 giờ ngày 7 tháng 7, nhà máy Thủy điện Sơn La đã mở một cửa xả đáy, đồng thời phát điện tối đa 6 trên 6 tổ máy.
Đây là biện pháp nhằm ứng phó với đợt mưa lớn dự kiến có thể xảy ra ở các tỉnh miền núi phía Bắc trong những ngày tới.
Tính đến 7 giờ ngày 7 tháng 7, lưu lượng nước về đập thủy điện Sơn La là 2.600 m khối trên giây, lưu lượng nước qua 6 tổ máy phát điện là 2.700 m khối trên giây.
Lưu lượng nước qua một cửa xả đáy là 1.700 m khối trên giây, tổng nước xả qua đập là 4.500 m khối trên giây.